Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cho biết 5 tháng đầu năm 2019, Hà Nội dẫn đầu cả nước trong thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, đạt 4,79 tỷ đô la Mỹ.
Con số này cũng nằm trong số lượng FDI tăng kỷ lục từ đầu năm 2019 đến nay vào nước ta.
Trong đó cấp mới 280 dự án với số vốn đầu tư đăng ký 162 triệu đô la Mỹ, 75 lượt dự án tăng vốn với vốn đầu tư đăng ký 295,7 triệu đô la Mỹ.
Lượt chấp thuận góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài trong doanh nghiệp Việt Nam với trị giá 4,3 tỷ đô la Mỹ, chiếm 28,6% tổng vốn đầu tư.
Sáu tháng năm 2019, thu hút vốn FDI của Hà Nội dự kiến tiếp tục dẫn đầu cả nước với số vốn khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Đối với vốn FDI, Hà Nội xác định một số ngành lĩnh vực ưu tiên thu hút đầu tư phù hợp với xu hướng phát triển chung.
Có thể tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Chúng tôi cũng nhận ra một điều để cho các cái nhà đầu tư thu hút được các cái nhà đầu tư đến với Hà Nội. Thì.
Trong đó có một cái nhiệm vụ đó là chúng ta phải giải thích cho họ tường tận tất cả những cái chính sách của Việt Nam và những cái cơ chế của thành phố Hà Nội một cách rất rành mạch.
Vấn đề thứ hai mà tôi nghĩ là trụ cột đó là phải tạo ra cho họ được một cái niềm tin.
Để họ yên tâm là đầu tư vào Hà Nội, không chỉ Hà Nội mà đầu tư vào Việt Nam thì cả hai bên cùng có lợi.
Một cái mà hiện nay chúng tôi rất quan tâm chính là cái là tác động lan tỏa của FDI.
Chúng ta rất muốn thông qua FDI không chỉ nhận được là vốn công nghệ mà chúng ta còn thông qua FDI để làm cho doanh nghiệp Việt Nam phát triển nhanh theo hướng hiện đại.
Thành phố sẽ đổi mới chính sách thu hút đầu tư theo hướng tập trung, kêu gọi các dự án có quy mô lớn, có giá trị gia tăng cao, sử dụng công nghệ hiện đại, thân thiện với môi trường, thực hiện các giải pháp hỗ trợ các nhà đầu tư hiện có mở rộng sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh đó, kêu gọi các dự án đầu tư theo hình thức hợp tác công tư, các dự án xã hội hóa trong các lĩnh vực kết cấu hạ tầng, dịch vụ đô thị và an sinh xã hội, trong đó ưu tiên cho tăng trưởng xanh, ưu tiên đầu tư các công viên, các khu vui chơi giải trí, nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.